Trước những thông tin trái chiều trên các phương tiện thông tin đại chúng liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Điện Biên ngày 4 tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Qua một thời gian khẩn trương điều tra xác minh, sáng nay, Công an tỉnh Điện Biên đã có những thông tin chính thức về vụ án trên.
Theo thông tin mà ban chuyên án cung cấp, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Con gái chị Trần Thị Hiền trú tại đội 5 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên là cháu Cao Thị Mỹ Duyên, 22 tuổi.
Hiện đang là sinh viên trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên, sử dụng xe máy chở 13 con gà đi giao cho một người khách lạ.
Tại khu vực C 13, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Sau đó gia đình không liên lạc được với em Duyên nên đã trình báo công an.
Đến 9 giờ sáng ngày 6 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết, cơ quan công an phát hiện chiếc xe máy cháu Duyên dùng để chở gà tại khu vực đội 18 xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Đến 10 h 30 phút ngày 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thi thể nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên.
Tại ngôi nhà hoang trước cổng công ty công trình giao thông thuộc khu vực đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên bị chết do siết cổ.
Đến ngày 10 tháng 2, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ đối tượng Vương Văn Hùng.
Đây là đối tượng đã 4 lần vi phạm pháp luật và có 3 tiền án, hiện không có nhà mà sống lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ và huyện Điện Biên.
Bước đầu Vương Văn Hùng khai nhận đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khám xét khẩn cấp căn nhà của Vương Văn Nghĩa, cậu ruột của Vương Văn Hùng, tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Qua khám xét, tiếp tục phát hiện chiếc điện thoại của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên và một sim điện thoại đối tượng đã sử dụng liên lạc với nạn nhân để đặt.